Dưới sự chủ trì của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân, Quốc hội thảo luận về những nội dung còn có nhiều ý kiến khác nhau của dự án luật đầu tư sửa đổi sau khi nghe báo cáo tiếp thu giải trình chỉnh lý dự án luật.
Theo báo cáo của Ủy ban Kinh tế, dự án luật cần phải quy định rõ ràng, cụ thể về nguyên tắc áp dụng pháp luật, làm rõ mối quan hệ giữa luật đầu tư và các luật khác có liên quan để khắc phục tình trạng chồng chéo, mâu thuẫn, bảo đảm tính thống nhất của hệ thống pháp luật.
Theo báo cáo của Ủy ban Kinh tế, dự án luật cần phải quy định rõ ràng, cụ thể về nguyên tắc áp dụng pháp luật, làm rõ mối quan hệ giữa luật đầu tư và các luật khác có liên quan để khắc phục tình trạng chồng chéo mâu thuẫn, bảo đảm tính thống nhất của hệ thống pháp luật.
Về việc cấm đầu tư kinh doanh dịch vụ đòi nợ, nhiều ý kiến đề nghị không nên cấm kinh doanh dịch vụ đòi nợ mà nên quy định chặt chẽ hơn, có cơ chế kiểm tra giám sát các đơn vị kinh doanh dịch vụ này. Chính phủ đã có quy định về kinh doanh dịch vụ đòi nợ rất sớm, rất chặt chẽ tại Nghị định 107/2007. Nếu hoạt động theo đúng quy định tại nghị định này thì sẽ không có hệ lụy phức tạp.
về việc cấm đầu tư kinh doanh dịch vụ đòi nợ nhiều ý kiến đề nghị không nên cấm kinh doanh dịch vụ này
Vì vậy, theo tôi, sửa luật đầu tư lần này không nên cấm kinh doanh dịch vụ đòi nợ. Dự thảo nghe qua hợp lý nhưng chưa thỏa đáng, không thể ngành nào nhà nước quản lý khó là cấm kinh doanh, mà nên tạo điều kiện cho dân làm sao đó nhà nước quản lý theo quy định của pháp luật sẽ dễ dàng hơn. Thực tế cấm mà xã hội nhu cầu rất cần thì tồn tại và hiện nay họ có những trường hợp.
Trá hình nên chúng ta rất khó quản lý. Tuy nhiên, phải quy định điều kiện chặt chẽ hơn, ràng buộc hơn, quy trách nhiệm cho tổ chức cá nhân có liên quan nếu thu hồi nợ theo kiểu xã hội đen, vi phạm pháp luật phải xử lý nghiêm minh.
Về hình thức và đối tượng áp dụng ưu đãi đầu tư, có ý kiến cho rằng lĩnh vực ngành nghề ưu đãi hỗ trợ đầu tư còn dàn trải hình thức.
Chưa thật sự thu hút các nguồn lực đầu tư, nhằm cơ cấu lại nền kinh tế, chuyển đổi mô hình tăng trưởng, thúc đẩy liên kết giữa các ngành vùng.
Này gồm hai nhóm, nhóm ngành nghề đầu tư nước ngoài chưa được tiếp cận thị trường có điều kiện. giữa doanh nghiệp trong nước và doanh nghiệp có vốn đầu tư nước ngoài trong bối cảnh cuộc cách mạng công nghiệp 4.0. Do đó, luật cần quy định rõ các nguyên tắc ưu đãi. Quy định theo cách tiếp cận này, bên cạnh việc lồng ghép chính sách xã hội vào chính sách ưu đãi cũng đối với cái thu nhập doanh nghiệp làm cho chính sách thuế thêm phức tạp, khó quản lý, dễ tạo khe hở cho các doanh nghiệp lợi dụng giảm thuế phải nộp, gây nên tình trạng bất công bằng trong động viên thuế giữa các.
Đối tượng. Dự thảo luật cần bổ sung quy định rõ hơn nguyên tắc thực hiện chính sách ưu đãi theo hướng ưu đãi thuế không phải là yếu tố quyết định mà phải đảm bảo tính ổn định vĩ mô.
Sự ổn định và minh bạch cụ thể hóa còn cái ý nghĩa rất là quan trọng và tránh chồng chéo trong các quy định pháp luật.
Tham gia đóng góp ý kiến, một số đại biểu đề nghị bổ sung hình thức áp dụng ưu đãi đầu tư mới như khấu hao nhanh, tăng mức trích trừ thu nhập chịu thuế.
Đối với các khoản mục mua sắm máy móc thiết bị hiện đại và các hình thức ưu đãi khác giúp giảm trừ nghĩa vụ nộp thuế thu nhập doanh nghiệp.